Liên quan đến đường dây buôn lậu sản xuất xăng dầu giả quy mô lớn, quy mô đặc biệt lớn.
Vào sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và lực lượng một số cục nghiệp vụ của Bộ Công an khám xét khẩn cấp công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi buôn lậu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa bên ngoài, khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Của một số đối tượng tại trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc.
Địa chỉ số 100, số 1219 đường 30 tháng 4 thuộc phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Đây là doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu quy mô rất lớn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sở hữu hàng chục cảng biển, cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Hà Lộc cũng được biết đến là doanh nghiệp nhập khẩu phân phối xăng dầu.
Rộng khắp các tỉnh thành phố phía Nam.
Lực lượng công an đã niêm phong thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Nhằm phục vụ công tác điều tra mở rộng chuyên án.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hơn 70 bị can.
Cơ quan công an xác định các đối tượng trong đường dây sản xuất buôn lậu xăng giả.
Đã đưa ra thị trường tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng dầu giả, xăng nhập lậu.
Thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Đường dây buôn lậu sản xuất xăng dầu giả quy mô đặc biệt lớn này.
Đã đưa ra thị trường tiêu thụ gây tác hại đối với người tiêu dùng.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên.